Dựng xã hội trật tự kỷ cương, an toàn lành mạnh, phấn đấu mỗi xã phường không có tội phạm hình sự, không có tội phạm ma túy. Trước đó làm việc với Tỉnh ủy Hải Dương, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Tỉnh ủy Hải Dương tiếp tục quan tâm triển khai có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và quyết định số 90 của Ban Bí thư, đồng thời tiếp tục quan tâm hỗ trợ về chế độ chính sách, cơ sở vật chất cho lực lượng công an cơ sở, lực lượng trực tiếp chiến đấu. Đến làm việc kiểm tra công tác bảo vệ chính trị nội bộ tại Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Tiểu ban Bảo vệ chính trị nội bộ Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã nhấn mạnh đến vai trò đặc biệt quan trọng của công tác bảo vệ chính trị nội bộ trong quá trình xây dựng và phát triển Đảng.
Sau khi trực tiếp kiểm tra tại cấp ủy, đơn vị trực thuộc, đoàn kiểm tra sẽ xây dựng thông báo kết quả kiểm tra.
Tổ chức lấy ý kiến các thành viên đoàn kiểm tra và trao đổi ý kiến với Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải để hoàn chỉnh thông báo.
Ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích kết quả mà câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội đã đạt được trong thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng với sự nỗ lực cố gắng, đội bóng Công an Hà Nội sẽ gặt hái được nhiều thành công hơn nữa.
Trong mùa giải vô địch quốc gia năm V-League 2023.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ban huấn luyện, các cầu thủ tiếp tục giữ vững truyền thống.
Phong cách bóng đá hiện đại, đẹp mắt, giữ được trọn vẹn tình yêu, niềm tin của người hâm mộ đối với bóng đá Công an Hà Nội.
Sau gần 4 tháng triển khai xây dựng, đến nay tỉnh Nghệ An đã hoàn thành xây dựng 2.820 căn nhà cho hộ nghèo, khó khăn về nhà ở tại 6 huyện biên giới.
Phát biểu tại lễ tổng kết, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận biểu dương Công an tỉnh Nghệ An.
Chỉ trong thời gian ngắn đã vừa triển khai tốt các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, vừa hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ xây dựng và bàn giao nhà cho người dân.
Cùng với Nghệ An đến nay, Bộ Công an đã hỗ trợ xây dựng hơn 10.000 căn nhà cùng với nhiều điểm trường bán trú trên địa bàn các tỉnh.
Phát biểu tại hội nghị cấp Bộ trưởng ASEAN về vấn đề ma túy lần thứ 8, AMMD lần thứ 8 tại thủ đô Viên Chăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, các quốc gia thành viên ASEAN cần tập trung thực hiện một số giải pháp.
Nhằm thúc đẩy và nâng cao hiệu quả hợp tác trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy như tiếp tục duy trì, nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác hiện có.
Như hội nghị cấp bộ trưởng ASEAN về vấn đề ma túy, tổ công tác phòng chống ma túy qua đường hàng không, cảng biển.
Trước đó, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc đã hội đàm cùng Trung tướng Khăm Khình Phủ Lạ Mạ Ni Vông, Thứ trưởng Bộ Công an Lào.
Hai bên khẳng định trong thời gian tới tiếp tục duy trì tiếp xúc lãnh đạo các cấp giữa hai bộ, phối hợp xử lý vụ việc phát sinh nhanh chóng kịp thời.
Không để các thế lực thù địch, các loại tội phạm hoạt động gây phương hại đến an ninh trật tự hai nước, thực hiện nghiêm túc các nội dung mà hai bộ đã ký kết.
Tham dự Đại hội đồng Liên nghị viện các quốc gia Đông Nam Á lần thứ 44, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu, đã có buổi làm việc với Tổng thanh tra Cảnh sát August Andrianto, Phó Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Indonesia.
Hai bên đã thống nhất sẽ tăng cường trao đổi các đoàn lãnh đạo cấp cao, tiếp tục duy trì cơ chế đối thoại an ninh cấp thứ trưởng giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Quốc gia Indonesia theo cơ chế luân phiên hàng năm.
Hỗ trợ Văn phòng Thường trực Bộ Công an về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Dự ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại phường Nghi Thu, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị cấp ủy chính quyền đoàn thể nhân dân phường Nghi Thu nói riêng và thị xã Cửa Lò nói chung.
Phát huy kết quả đạt được, tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền giúp người dân nhận thức được công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị, các ngành, các cấp và là trách nhiệm của mỗi người dân.
Phát biểu tại lễ ra quân phát động toàn dân tham gia phát hiện, cung cấp thông tin phản ánh các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông của Công an thành phố Hà Nội.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cho rằng nếu tranh thủ được tai mắt của nhân dân.
Thì chính người dân sẽ là chủ thể, trung tâm, động lực, nguồn lực, góp phần kiềm chế, giảm thiểu tai nạn giao thông.
Việc triển khai phát động toàn dân tham gia phát hiện, cung cấp thông tin các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông là bước đi rất đúng của chính phủ về việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông.